Hai đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11, xác định Lì Giống Pó cùng chú của mình là Lì Bá Ca.
Đang tập kết ma túy với số lượng lớn để đem đi tiêu thụ.
Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Các mũi công tác nhanh chóng đồng loạt áp sát, khống chế, bắt giữ thành công các đối tượng.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ.
Và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là thủ phạm đã gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông trên địa bàn.
Cụ thể, khi tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại phường Thanh Khê Đông.
Về việc bị lừa hết số tiền trong tài khoản, công an quận Thanh Khê đã lập tức vào cuộc.
Đến ngày 29 tháng 11, phát hiện Thái là nghi phạm nên đã tiến hành bắt giữ tại Lâm Đồng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Thái thừa nhận giữa tháng 11 có ra Đà Nẵng.
Và đã tiếp cận gặp bị hại để xin 500.000 đồng.
Từ đó Thái lân la hỏi địa chỉ, số điện thoại để chuẩn bị cho việc chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Khi về quê, Thái liên tục nhắn tin hỏi thăm và muốn được trả lại số tiền đã giúp đỡ.
Nên nhờ bị hại cung cấp ví tài khoản Momo cũng như là mã OTP của tài khoản ngân hàng liên kết.
Và từ đây Thái đã tự động dùng mã OTP lấy tiền về.
Cũng như yêu cầu bị hại nhiều lần chuyển tiền vào hai tài khoản ngân hàng mà Thái đã cung cấp.
Từ đầu năm 2020 cho đến thời điểm bị bắt giữ, Thái đã thực hiện được 4 vụ.
Chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng.
Dùng toàn bộ vào việc chơi game online và tiêu xài cá nhân.
Một nhóm đối tượng trộm cắp chuyên hoạt động phạm tội về đêm đã bị công an phường Nhơn Bình.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an Quy Nhơn nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ông Đoàn Văn Mười, chú tổ 1, khu vực 1, phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Là một trong số nạn nhân trong vụ trộm mất cây cảnh trước đó.
10 giờ vợ chồng tôi đi công việc là ra là thấy phát hiện là cái cửa là nó bị cách.
Cái phen ấy đầu nó sẽ lách ra cái chìa khóa rồi nó vô.
Mà khi là nó vô rồi là tôi mới cái quả xem qua đây mình đâu có tưới nước rồi mà tại sao cánh cửa lại mở.
Khi là vô tôi phát hiện á là coi đây này là nó nhổ hai.
Nhận định đây là nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp có tổ chức.
Hầu hết tài sản các đối tượng nhắm đến là xe mô tô, cây cảnh và chim cảnh có giá trị.
Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, những sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc quản lý tài sản hoặc lợi dụng tình hình mưa gió, giả vờ trú mưa.
Rồi bẻ khóa xe hoặc đột nhập vào nhà để trộm tài sản.
Sau nhiều ngày điều tra, các đối tượng trong vụ án đã được xác định. Công an phường đã tổ chức.
các đối tượng đã được xác định
Hộ khẩu là phường Trần Diệu nhưng đến phường Nhơn Bình tạm trú và có một số cây cảnh không rõ nguồn gốc và nên là tiến hành tạm giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong chưa đầy 2 tháng.
Đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và 6 vụ trộm khác tại huyện Tuy Phước và Phù Mỹ.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án, bắt giữ các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã thể hiện bản lĩnh nghiệp vụ, tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Vào tối ngày hôm qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Công điện nêu rõ, trong những ngày qua tại khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã liên.
Tiếp xảy ra mưa lớn kéo dài, tổng lượng mưa một số nơi tới trên 800 mm, đồng thời các hồ thủy lợi, thủy điện.
Phải xả nước điều tiết lũ để đảm bảo an toàn.
Nhiều nơi đã xảy ra ngập lụt sâu, sạt lở đường gây chia cắt giao thông.
Một số người dân đã bị nạn do lũ cuốn.
Hàng chục nghìn hộ dân bị ảnh hưởng do ngập lụt, đặc biệt là tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên.
Đã xảy ra ngập lụt sâu trên diện rộng.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình.
Có người bị nạn do thiên tai, chia sẻ với những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân các địa phương vùng lũ.
Trong những ngày tới, mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung chỉ đạo.
Triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Của nhân dân và nhà nước, trong đó tập trung một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Sạt lở, chỉ đạo cơ quan chức năng và lực lượng phòng chống thiên tai tại cơ sở.
Kiểm tra, ra soát, kịp thời tổ chức sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, nhất là tại những khu vực bị ngập sâu.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Trong đó cần lưu ý công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo đảm lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân ở nơi sơ tán tập trung, không để người dân đói rét.
Chỉ đạo bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông.
Qua các khu vực bị sạt lở, nguy cơ sạt lở, khu vực bị ngập sâu.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình bị thiệt hại, nhất là những gia đình có người bị chết.
Mất tích, huy động các lực lượng hỗ trợ người dân sửa chữa nhà ở, dọn dẹp vệ sinh môi trường.
Khôi phục các tuyến giao thông, công trình hạ tầng thiết yếu và sản xuất sau lũ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao.
Phối hợp địa phương chỉ đạo điều tiết các hồ thủy lợi, thủy điện, bảo đảm vận hành khoa học.
An toàn tuyệt đối cho công trình, đồng thời góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Trong đó lưu ý phải thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, hỗ trợ sơ tán di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Y tế chỉ đạo hướng dẫn địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu vực sơ tán dân cư và vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh trong và sau mưa lũ.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hỗ trợ địa phương công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Khắc phục nhanh các tuyến giao thông bị sạt lở, nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Dự báo, thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo dõi chặt chẽ tình hình, chủ động chỉ đạo, đôn đốc các địa phương triển khai công tác ứng phó theo thẩm quyền.
Kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.
Mưa lớn trong những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề tại các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên.
Cho đến 7 giờ sáng ngày hôm nay thì ghi nhận ban đầu của Phú Yên có 4 người tử vong do mưa lũ.
Trong đó có 2 người ở huyện Phú Hòa và 2 người thuộc huyện Sơn Hòa.
Toàn tỉnh có hơn 28.630 hộ bị ngập lụt, trong đó Tuy Hòa 20.860 hộ, Phú Hòa 6.377 hộ.
Tuy An 935 hộ, Đồng Xuân 467 hộ và hơn 9.206 hộ tại huyện Tuy An, Đông Hòa, Phú Hòa đang bị chia cắt do nước lũ.
Đến sáng ngày 1 tháng mười hai.
Các tuyến đường liên tỉnh, huyện, xã ngập sâu và bị chia cắt.
Tại một số vị trí ngầm tràn mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét, gây ách tắc giao thông, sạt lở bồi lấp sụt lún nền đường, mặt đường.
Ở các tuyến DT 641, DT 642, DT 645, DT 647, DT 650, thị trấn Chí Thạnh La 2, Triều Sơn La 2.
Toàn tỉnh có 455 hecta lúa vụ mùa bị ngập nước, ngã đổ, 1.621 con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Các lực lượng công an, cán bộ.
Mặt trận, đoàn thể và chính quyền tại các địa phương Sơn Hòa, Sông Hinh, Phú Hòa, Tuy An và thành phố Tuy Hòa.
Triển khai sơ tán khoảng 5.517 hộ với 18.535 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại Quảng Nam, tranh thủ thời tiết tạnh mưa, chính quyền các lực lượng chức năng huyện miền núi Nam Trà My.
Đã huy động phương tiện máy móc, nhân lực để khắc phục tình trạng sạt lở đất đá trên các tuyến giao thông.
Đến nay, một số tuyến đường đã thông tuyến nhưng tại nhiều khu vực vẫn còn sạt lở.
Chính quyền yêu cầu người dân cảnh giác đề phòng sạt lở.
Trong khi đó tại Bình Định, mưa lớn liên tiếp cũng đã gây lũ lụt tại nhiều địa phương trong tỉnh.
Đe dọa đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, công an các địa phương đã dốc toàn lực để tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Hết lòng vì sự an nguy của nhân dân.
Từ chiều ngày 29 tháng 11, khi tình hình mưa lũ bắt đầu diễn biến phức tạp.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã huy động toàn bộ đội thanh niên xung kích phòng chống thiên tai bão lũ của đơn vị lên đường làm nhiệm vụ.
Đợt mưa lớn liên tục kéo dài trong vòng 3 ngày qua đã khiến nước lũ nhanh chóng dâng lên đến mức nguy hiểm.
Nhiều người dân đã không kịp ứng phó nên đối mặt với hiểm nguy trực chờ.
Đi đến các cái vùng ngập sâu ở xã Phước Nghĩa là di dời những người dân có nhu cầu đi đến các cái địa điểm cao hơn.
Và hỗ trợ các cái bà.
trong đêm ngày ba mươi tháng mười một hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện tuy phước tỉnh bình định đã không quản ngại mưa gió

Trong đêm ngày 30 tháng 11, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã không quản ngại mưa gió.
Tìm mọi cách để tiếp cận, mang theo nhu yếu phẩm tiếp tế cho những hộ dân không thể ra ngoài để mua lương thực.
Vì bị nước lũ chia cắt và đưa người dân đến nơi an toàn. Giờ cũng lụt lội về cũng nhờ công an rồi giúp đỡ, giờ cũng cảm ơn công an rồi vậy, giờ cũng mừng, cũng vui chứ còn không ở đó thì cũng sợ. Vậy thì cũng công an thì cũng vậy, cũng nhờ công an rồi vậy, cảm ơn công an rồi vậy. Lụt vậy mà mấy anh em thấy là cũng lo cho bà con.
vì vậy hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện tuy phước tỉnh bình định đã không quản ngại mưa gió

Với tinh thần chăm lo cho nhân dân, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã cứu được hơn 200 người dân từ những ngôi nhà bị lũ nhấn chìm và đưa đến nơi an toàn.
Trong những ngày mưa lũ, hình ảnh người chiến sĩ công an không quản ngại gian lao vất vả.
Sẵn lòng xông pha vào nơi nguy hiểm đã để lại ấn tượng và tình cảm đẹp trong lòng nhân dân.
Cập nhật về tình hình của dịch bệnh.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 do biến chủng Omicron trên thế giới.
Và dự báo tình hình dịch COVID-19 trong nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa có chỉ đạo về việc chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch bệnh do biến chủng Omicron gây ra.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, khẩn trương chuẩn bị các phương án.
Về vaccine, thuốc điều trị và các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với biến chủng mới.
Của virus SARS-CoV-2. Chỉ đạo các địa phương, nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine.
Bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, tăng cường lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế.
Cho các địa bàn địa phương có diễn biến dịch phức tạp và chủ động triển khai các biện pháp phù hợp.
Điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới để hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Chỉ đạo hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức đơn vị khẩn trương nhập khẩu.
Sản xuất thuốc điều trị COVID-19, thúc đẩy thử nghiệm, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine.
Thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua tại khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Đã liên tiếp xảy ra mưa lớn kéo dài, tổng lượng mưa một số nơi tới trên 800 mm.
Đồng thời, các hồ thủy lợi, thủy điện phải xả nước điều tiết lũ để đảm bảo an toàn.
Rất nhiều nơi đã xảy ra ngập lụt sâu, sạt lở đường gây chia cắt giao thông.
Một số người dân đã bị nạn do lũ cuốn, hàng chục nghìn hộ dân bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Và để tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ, Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành công điện.
Gửi Ubnd các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Con Tum, Đắk Lắk.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường.
Quốc phòng, công an. Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các tỉnh không để người dân đói rét do thiên tai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa lớn tại miền Trung sẽ kết thúc.
Trong ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12. Trước đó, mực lũ trên một số sông ở miền Trung.
Đã trên báo động 3, trong đó hai điểm xấp xỉ đạt xấp xỉ lũ lịch sử vào năm 1993 và 2000.
Là sông Côn ở tỉnh Bình Định và sông Ba ở Phú Yên. Vào sáng ngày hôm nay, lũ trên sông Côn.
Còn trên báo động 3 là 1 m, sông Ba trên báo động 3 là 0,9 m. Lũ trên các sông này sẽ xuống.
Vào chiều tối ngày hôm nay. Theo nhận định của các chuyên gia thì đợt mưa này gần như là cuối cùng.
Của năm 2021. Tuy nhiên, các địa phương cùng với các ngành chức năng vẫn cần sẵn sàng tâm thế.
Ứng phó nếu xuất hiện đợt mưa tiếp theo, vì trong những ngày vừa qua các hồ chứa đã đầy nước.
Trong ngày hôm nay, nguy cơ ngập lụt vẫn là rất lớn, một số khu vực nhà dân đã xuất hiện tình trạng.
Sung yếu, lực lượng chức năng cần đưa người dân ra khỏi nhà. Có người do điều kiện sức khỏe.
Bệnh tật, sinh nở thì cần được bố trí phương tiện hỗ trợ, tránh để người dân di chuyển.
Bằng phương tiện tự phát rất nguy hiểm.
Hiện nay lũ trên các sông trong tỉnh Phú Yên đang giảm chậm, thế nhưng.
Vẫn còn ở mức cao. Trong đêm ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay thì thành phố Tuy Hòa và rất.
Nhiều khu dân cư ở tất cả các huyện bị ngập chìm trong lũ, đã có 4 người chết do lũ cuốn trôi.
Do nước lũ dâng cao, từ đêm qua đến sáng nay, thành phố Tuy Hòa bị chìm trong biển nước.
Nhiều khu vực bị cúp điện để đảm bảo an toàn. Đến 9 giờ sáng nay, nước giảm khoảng 40 cm.
Tuy nhiên vẫn còn mức cao. Toàn thành phố đã phải di rời sơ tán 2.131 hộ với hơn 7.000 người.
Đến nơi an toàn.
Hiện tại người dân các vùng ngập sâu vẫn ở lại các nơi sơ tán, chờ nước rút mới trở về nhà.
Bà con cho biết đây là đợt lũ lớn nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây, tương đương mức lũ năm 2009.
Và thấp hơn lũ lịch sử năm 1993, nhưng nước lũ dâng quá nhanh, bà con không kịp trở tay.
Dịch bệnh kéo dài và đang bùng phát trở lại, việc làm ăn đã khó khăn, lại thêm lũ lụt.
Khiến bà con thiệt hại nặng nề.

Lắm, chứ nhìn thấy mà coi như không có thu được. Dạ.

Tại huyện Sông Hinh, trong chiều và đêm qua, hơn 400 ngôi nhà và 1.600 khẩu của xã Sơn Giang bị chìm trong nước.
Trong đó hàng chục ngôi nhà bị ngập đến nóc, nhiều người mắc kẹt vì nước lên nhanh.
Mặc dù rất khẩn cấp, nhưng phải đến giữa buổi chiều, lực lượng bộ đội địa phương cùng xuồng máy chuyên dụng mới tiếp cận được khu vực bị ngập.
Do tuyến quốc lộ 29 bị chia cắt nhiều đoạn vì nước ngập hoặc sạt lở.
Gần 24 giờ đêm cùng ngày, số người mắc kẹt trong vùng ngập đã được đội cứu hộ tìm thấy và di rời đến nơi an toàn.
Tìm chưa ra nữa thôi. Thiệt hại của bà con dân là hầu hết là cái thức ăn gia súc cũng như là cho người và trâu bò, đặc biệt là rơm rạ và cái lương thực thực phẩm bà con dự trữ thì do cái lượng nước nó quá lớn.
Cho nên là bà con không chủ động được, cho nên hiện giờ là ướt hết. Nên cái này là đánh giá là sau cái thiệt hại sau cái mưa lũ này thì thiệt hại cho bà con dân là cũng rất là nặng nề.
Thiệt hại do thiên tai ngập lụt trên địa bàn tỉnh Phú Yên đến 8 giờ sáng nay, ngày 1 tháng 12, đã có 4 người chết.
Huyện Phú Hòa hai người, huyện Sơn Hòa hai người chết do trôi lật cano trong quá trình.
Chở đi di rời tránh lũ, một người ở thành phố Tuy Hòa bị mất tích.
Số nhà ở hiện đang bị ngập gần 29.000 hộ, bị chia cắt hơn 9.200 hộ.
Các tuyến đường tỉnh, huyện, xã bị ngập sâu, bị chia cắt tại một số vị trí ngầm tràn, mức ngập phổ biến từ 0,4 đến 1,5 mét.
Gây ách tắc giao thông, sạt lở bồi lấp, sụt lún nền đường, mặt đường.
Hiện nay, lũ trên các sông đang giảm chậm, các địa phương tiếp tục kiểm tra giả soát, thống kê, báo cáo thiệt hại.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho tới 18 giờ ngày 30 tháng 11, Hà Nội đã ghi nhận 10.562 ca mắc COVID-19 tại 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Kể từ đầu năm nay, năm 2021 cho đến nay thì toàn thành phố ghi nhận 10.597 ca mắc covid 19.
Liên quan đến thông tin là Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine phòng COVID-19, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine COVID-19 Pfizer 124001 và 123002 cho trẻ để xin ý kiến của Bộ Y tế. Theo bà Hà thì khi nhận được nhiều ý kiến đóng góp và lo ngại của phụ huynh, Sở đã tiếp thu.